Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu tại Sóc Trăng, tần suất sạt lở bờ biển xuất hiện càng nhiều và không theo quy luật.
Trong đó sạt lở ở tuyến đê biển thuộc địa bàn thị xã Vĩnh Châu diễn ra nặng nề và không có dấu hiệu giảm.
Tại khu vực giáp ranh tỉnh Bạc Liêu đến cống số 2 thuộc xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Nhiều đoạn đê biển bị đe dọa trực tiếp bởi dãy rừng phòng hộ làm nhiệm vụ chắn sóng bị thiệt hại nghiêm trọng.
Có nhiều đoạn không còn rừng phòng hộ, do đó những lúc thủy triều lên hay thời tiết xấu.
Sóng đánh trực tiếp vào thân đê, đe dọa cuộc sống của người dân ven khu vực cống số 2 thuộc ấp Prey Chop B, xã Lai Hòa. Công tác trồng rừng phòng hộ.